Bộ Y tế đã cho phép tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi theo lộ trình lứa tuổi từ cao đến thấp.
Trước hết sẽ tiêm cho trẻ từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch tại địa phương.
Vaccine là loại đã được Bộ Y tế phê duyệt dùng cho lứa tuổi này theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Vaccine được sử dụng hai liều và tiêm cùng loại vaccine, cha mẹ, người giám hộ ký vào phiếu đồng ý tiêm chủng.
Trẻ được khám sàng lọc trước khi tiêm, theo dõi, chăm sóc sau khi tiêm chủng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bộ Y tế không nói rõ vaccine nào sẽ được tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Tuy nhiên, trên thế giới hiện chỉ có vaccine của Pfizer được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ cấp phép dùng cho lứa tuổi này.
Địa phương xây dựng kế hoạch và triển khai tiêm mũi 1 từ tháng 10 nếu đã đủ điều kiện.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế địa phương phối hợp với Sở Giáo dục Đào tạo rà soát, lập danh sách.
Các trẻ đang đi học từ lớp 6 đến lớp 12.
Thứ trưởng Y tế Trần Văn Thuấn cho biết.
Dự kiến khi triển khai tiêm có thể tiêm cho lứa tuổi từ 16 đến 17 tuổi, sau đó lứa tuổi nhỏ hơn.
Trong quá trình triển khai tiêm, các chuyên gia và Bộ Y tế sẽ tiếp tục xem xét đánh giá về độ an toàn của vaccine khi tiêm cho trẻ em.
Kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em được triển khai nhằm từng bước tăng diện bao phủ.
Hiện Bộ Y tế đã tiêm chủng cho hơn 55 triệu liều cho người trên 18 tuổi.
Bộ tiếp tục mua, nhập khẩu các loại vaccine có công nghệ sản xuất khác nhau.
Một số loại vaccine phòng covid mười chín.
Theo hướng dẫn của nhà sản xuất đã có chỉ định tiêm cho trẻ em.

bộ tiếp tục mua nhập khẩu các loại vaccine có công nghệ sản xuất khác nhau